Mặc dù không có thiệt hại về người, song bão số 9 đã gây ra những ảnh hưởng nặng nề tới tỉnh Quảng Ngãi.
Một trong những nơi tâm bão đi qua. Sáng nay, đoàn công tác của các bộ ngành trung ương đã làm việc.
Với tỉnh Quảng Ngãi về việc khẩn trương triển khai công tác khắc phục hậu quả sau bão số.
Tính đến sáng nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi có 165 nhà bị sập hoàn toàn, 85.000 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Cơ sở y tế, 151 điểm trường học bị hư hỏng sau bão.
Hiện Quảng Ngãi vẫn tiếp tục mất điện và hệ thống thông tin chưa được khắc phục.
Hơn 470 hectare rừng bị thiệt hại, 6 cây xanh bị đổ gãy.
Nhiều tàu thuyền cano tại huyện Lý Sơn bị hư hỏng do sóng đánh.
Tính đến hiện tại, Quảng Ngãi không có thiệt hại về người do bão số 9 gây ra.
Đây là kết quả tốt sau nhiều nỗ lực phòng tránh bão của ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện Quảng Ngãi đang triển khai các biện pháp khắc phục hệ thống điện.
Thông tin liên lạc và vẫn đang tiếp tục di rời dân đến nơi an toàn.